Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có công văn đề nghị Sở Xây dựng Đồng Nai.
Cung cấp toàn bộ thông tin dữ liệu liên quan đến các dự án của công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Giao bán đất nền của 29 dự án tại huyện Long Thành, Nhơn Trạch và Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Để phục vụ công tác điều tra.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, đến thời điểm hiện tại, tỉnh chưa cấp phép bất cứ một dự án nào.
Cho công ty cổ phần địa ốc Alibaba. Do đó, tất cả những dự án mà công ty này giao bán trên mạng.
Đều là những dự án ma. Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh, việc công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Mặc dù chưa được các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai chấp thuận địa điểm, cấp phép và phê duyệt.
Các dự án đầu tư bất động sản trên địa bàn, nhưng công ty này đã tự vẽ sơ đồ, quảng cáo và phân lô bán nền.
Hàng chục dự án ma tại Đồng Nai. Phần lớn những khu đất mà Alibaba giao bán đều là đất nông nghiệp, đất rừng.